Cuộc đời mình. Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email nguoitotviectot.thnd@gmail.com.
Hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.